Mưa lớn kéo dài trong thời gian qua đã gây ra những thiệt hại nặng nề tại tỉnh Bắc Kạn.
Hệ thống đường xá hư hỏng, sản xuất nông lâm nghiệp bị ảnh hưởng.
Đặc biệt là đối với những xưởng chế biến gỗ bóc thì hậu quả lại càng nặng nề.
Phản ánh của phóng viên thời sự.
Những gì còn sót lại sau khi trận lũ đi qua.
Tranh thủ trời ngớt mưa, người phụ nữ này đang cố vớt vát những gì còn sót lại.
Nếu trời không nắng trong những ngày tới, tất cả số ván đã bóc này có nguy cơ bị hư hỏng.
Và thiệt hại kinh tế đối với cơ sở chế biến này là không nhỏ.
Còn đối với cơ sở chế biến gỗ bóc ở thị trấn Nà Phặc, huyện Ngân Sơn.
Mưa kéo dài đã khiến cho công việc đình.

Cơ sở chỉ còn duy trì một hai người để trông coi máy móc.
Mưa liên tục, cơ sở không thể nhập nguyên liệu, ván đã bóc cũng không thể phơi được.
Một số hư hỏng, phần còn lại bị mốc đen nên phải bán với giá thấp.
Số tiền rất lớn bỏ vào đầu tư nay đều phải trông vào thời tiết trong những ngày tới.
Tuy nhiên, lo ngại lớn nhất đối với các cơ sở chế biến này là đến khi hoạt động trở lại sẽ gặp khó khăn về nhân công.
Trời mưa nhiều thì nó làm cái tiến độ của mình không sản xuất được.
Mình nghỉ có thể là.
Lâu dài. Của em thì có khoảng hơn 20 người làm cho ở đây.
Đội bóc chính thì chỉ có 7 người đấy, còn đâu là phơi.
Thế mưa này họ cũng được phải nghỉ hết ạ.
Vâng, mưa này thì không làm được thì người ta có thể là làm ruộng.
Hiện nay, ở Bắc Kạn có hơn 50 cơ sở chế biến gỗ bóc.
Hoạt động chế biến gỗ bóc là một trong những nguồn tiêu thụ chủ yếu của gỗ rừng trồng tại Bắc Kạn.
Nhưng thời gian qua do mưa kéo dài.
Đã gây ảnh hưởng rất lớn đến hoạt động sản xuất của những cơ sở này.
Kéo theo đó là việc tiêu thụ nguyên liệu cho người trồng rừng bị giảm sút đáng kể.
Tôi phơi được 5, 6 năm nay rồi.
Không mưa nào lâu thế đâu, mưa hàng tháng.
Mỗi lần mưa gì độ 2-3 ngày là nó tạnh là gỗ nó đẹp thôi mà.
Lần này trong mưa lâu quá thì gỗ nó xấu, nó đen, bán thì nó ít tiền hơn.
Không chỉ lĩnh vực chế biến gỗ bóc.
Một số xưởng chế biến gỗ khác ở Bắc Kạn cũng nằm trong tình trạng thiếu nguyên.
Liệu kéo dài, nhất là những cơ sở chế biến gỗ có quy mô lớn.
Nguyên nhân một phần do trời mưa kéo dài.
Ngoài ra, vào thời điểm này, người dân cũng đang bận với mùa màng.
Nên không có thời gian khai thác rừng trồng.